Mặc dù đang trong thời gian bị đình chỉ hoạt động sản xuất để khắc phục những sai phạm.
Khiến hàng chục hecta dứa của người dân bị hỏng.
Thế nhưng nhà máy luyện kim màu của công ty cổ phần Tứ Đỉnh tại xã Bản Lầu.
Huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai vẫn lén lút vận hành.
Và đã bị chính quyền cùng người dân địa phương phát hiện, lập biên bản.
Theo biên bản được lập bởi đại diện chính quyền xã Bản Lầu và những người chứng kiến liên quan.
Nhà máy luyện kim màu của công ty cổ phần Tứ Đỉnh vẫn tiếp tục hoạt động.
Và xả thải lén lút ra môi trường vào ban đêm.
Khiến không khí có mùi hôi thối, gây tức ngực, khó thở, cay mắt cho những người dân sống xung quanh nhà máy.
Mặc dù chính quyền xã và người dân địa phương đã lập biên bản, tuy nhiên đại diện nhà máy không chịu ký.
Lãnh đạo xã Bản Lầu đã chủ động liên lạc với đại diện nhà máy để phản ánh.
Thì phía nhà máy xin được hoạt động nốt lần cuối nhưng không được chấp thuận.
Trước đó, tỉnh Lào Cai đã yêu cầu công ty cổ phần Tứ Đỉnh khẩn trương phối hợp với chính quyền địa phương ra soát.
Xác định cụ thể mức độ thiệt hại về dứa, cây cối, hoa màu cho các hộ dân tại xã Bản Lầu.
Và chi trả tiền bồi thường trước ngày 20 tháng 4 năm 2017.